Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa, sáng nay ngày 25 tháng 12.
Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 sẽ khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Theo chương trình, Ban Chấp hành Trung ương Đảng sẽ tổ chức hội nghị Trung ương lần thứ 9 khóa 12.
Để thực hiện việc lấy phiếu tín nhiệm đối với Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Thường vụ cấp ủy các cấp theo quy định số 262 QĐ-TVK.
Về việc lấy phiếu tín nhiệm đối với thành viên lãnh đạo cấp ủy và cán bộ lãnh đạo.
Trong các cơ quan Đảng, nhà nước, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Việc lấy phiếu tín nhiệm đối với các đồng chí Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Thường vụ cấp ủy các cấp được tiến hành sau khi lấy phiếu tín nhiệm đối với các chức danh.
Do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân các cấp bầu hoặc phê chuẩn.
Việc lấy phiếu tín nhiệm được tiến hành định kỳ vào năm thứ ba, năm giữa nhiệm kỳ đại hội.